Ngay to là cũng không cho đi vô trong những cái tiệm vàng mà để trong cái quá trình mật phục.
Chúng tôi chỉ đạo các tổ mà khi mà phát hiện các đối tượng là có biểu hiện thực hiện ở địa bàn nào.
Thì chúng tôi là cử lực lượng là một tổ phải trước hết là xuống cái địa bàn đó, khảo sát cái tình hình của địa bàn.
Rồi có bao nhiêu tiền vàng để mình có thể là mình phối hợp công an các địa phương ở đó.
Ở tại địa phương đó rồi mình làm việc với tụi tiệm vàng.
Rồi để mà nắm được để mình bố trí lực lượng.
Nói tóm lại là mình phải chuẩn bị rất là chu đáo, từ về con người, về sức khỏe, về cả phương tiện vũ khí nữa.
Mình đặt ra cả vấn đề là đối tượng sẽ có hung khí để sẽ chống trả lại.
Thì lực lượng trong đó phải chiến đấu như thế nào để mà khống chế đối tượng như thế nào.
Để bắt được đối tượng, để tránh được cái gây sát thương cho lực lượng trinh sát.
Kế hoạch trinh sát liên hoàn nhiều mũi tiếp tục được đặt ra.
Một mối trinh sát được phân công.
Theo dõi nơi ở của các đối tượng, theo dõi các di biến động của đối tượng trên bờ.
Khi thấy chúng di chuyển xuống ghe tàu đi về hướng nào sẽ thông tin cho ban chuyên án.
Lực lượng cảnh sát đường thủy kết hợp với hình sự chia thành nhiều tổ.
Đón hướng di chuyển của đối tượng để đảm bảo việc giữ khoảng cách an toàn.
Nhưng vẫn giữ đối tượng trong tầm quan sát của mình.
Trong khi đó, một tổ công tác kết hợp với công an địa phương chấm chọn các tiệm vàng ven sông.
Có khả năng trở thành điểm tấn công của tội phạm.
Tổ chức các buổi sinh hoạt với chủ tiệm vàng để phối hợp hiệu quả.
Khi mà cái nhóm mà ở trên bờ cung cấp cái thông tin thì là cái nhóm ở sông bắt đầu theo. Đó.
Cái nhóm xong mới theo và một tổ là mình di chuyển trên tuyến đường bộ. Đó, đến đường bộ.
Để khi mà cái nhóm đối tượng này đến địa bàn nào nó khảo sát, nó hoạt động.
Thì lúc đó mình phối hợp với công an Vĩnh Long, các công an các tỉnh, công an nơi mà chúng có thể là thực hiện.
Mình bố trí lực lượng rồi là làm cái công tác là tư tưởng này nọ với các chủ tiệm vàng.
để họ làm tốt cái công tác của mình
các tổ công tác kết hợp
Trong lần gần đây nhất đã tiêu tán hết.
Các đối tượng sẽ tiếp tục trộm cắp trong thời gian ngắn tiếp theo.
Ban chuyên án quyết định kiên trì đeo bám đối tượng.
Sau gần một tháng theo dõi, các đối tượng qua gần 6 tỉnh thành.
ngày hai mươi năm tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
ngày hai mươi năm tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Ban chuyên án phát hiện hai đối tượng Lý Văn Đợi và Nguyễn Minh Thắng.
Đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến thị trấn Trà Ôn gặp Lê Văn Dũng.
Và lấy chiếc ghe của Dũng di chuyển trên địa bàn huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Xác định đây là thời điểm các đối tượng ra tay.
Phòng hình sự công an thành phố Cần Thơ.
Chủ trì thành lập đoàn công tác, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Bí mật giám sát mật phục để bắt quả tang đối tượng.
Nhưng cũng như lần trước, tại kế sách Sóc Trăng.
Các đối tượng không thực hiện ngay mà di chuyển đến thành phố Bạc Liêu.
Tại Bạc Liêu, do máy bị sự cố, sợ không có phương tiện tẩu thoát.
Các đối tượng quyết định không ra tay ngay đêm đó.
Sang đêm thứ ba và thứ tư, những tên này quay về xã Thạnh Phú.
Huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Nhưng phát hiện người dân họp chợ sớm nên đã di chuyển ra ghe về xã Hòa Phú.
Tiến hành khảo sát nhanh các tiệm vàng hai xã Ngọc Tổ, Hòa Tú.
Tổ công tác phối hợp với công an địa phương mời các chủ tiệm vàng để sinh hoạt.
Yêu cầu phối hợp để bắt quả tang đối tượng.
Gia đình chủ tiệm vàng ta, gia đình người ta có cái hệ thống báo động.
Đó, người ta phải cắt hết.
Hệ thống báo động cho mình để cho người ta cùng thức cùng với mình.
Để người ta cùng để mà theo dõi để những cái biểu hiện và những cái hành vi đột nhập của đối tượng trộm.
Và đó cũng là cái thành công của cái ban chuyên án.
Hai đồng chí là vận động lên trên mái nhà.
Còn đồng chí với đồng chí là hai đồng chí là xuống dưới đường sông đó.
Xuống dưới ghe nằm yểm trở dưới ha.
Còn ba đồng chí này á.
Ra bên ngoài là mình quan sát cảnh giới bên ngoài.
Còn lực lượng của đặc nhiệm thủy á, thì ém xuống sông luôn nha. Khi.
Chờ lệnh. Thôi bây giờ mọi người bắt đầu đi, tiến hành đi. Để.
Tổ trinh sát thứ nhất là các đặc nhiệm tinh nhuệ.
Trực tiếp ém quân trong 6 tiệm vàng.
Trong đó ban chuyên án đánh giá nhiều khả năng.
Đối tượng sẽ đột nhập tiệm vàng Kim Hoàng.
Nên bố trí tại đây 4 trinh sát.
Tổ công tác thứ hai sử dụng phương tiện thủy.
Giám sát hai đoạn sông theo hướng di chuyển.
Của đối tượng đến hiện trường.
Tổ công tác thứ ba.
Bí mật giám sát dọc bờ sông.
Đối diện với mặt hậu của tiệm vàng.
Tổ 4 là đặc nhiệm Thủy.
Chầm mình tại bãi sông gần nơi đối tượng đột nhập.
Tổ 5.

Nhà dân bí mật giám sát dọc theo mặt tiền của tiệm vàng.
Tất cả lực lượng tham gia chuyên án đều là những người được chọn lựa kỹ càng.
Để có thể đối phó với sự manh động, liều lĩnh của đối tượng.
Vào 9 giờ tối ngày 29 tháng 7, tất cả các tổ công tác đều đã triển khai lực lượng vào vị trí chiến đấu như đã định.
Theo như kế hoạch đặt ra là khả năng là một đối tượng sẽ đột nhập vào trực tiếp lấy trộm tài sản.
Còn một đối tượng là sẽ trực tiếp ở ngoài là canh, tức là canh ở đậu trên giỏ là khi phát hiện.
Nếu mà có động tĩnh ở trong tiệm vàng thì đối tượng ở phía bên trong sẽ chạy ra.
Đối tượng bên ngoài sẽ nổ máy là sẽ chạy tẩu thoát.
Thì kế hoạch đặt ra là cái tổ trinh sát hóa trang ở trong tiệm vàng.
Thì phải có kế hoạch là phải bắt nhanh gọn đối tượng mà đang thực hiện hành vi trộm.
Còn cái tổ mũi trinh sát phía bên ngoài là nếu đối tượng bên ngoài mà khi có hành vi nổ máy chạy.
Là phải bằng cách là phải không phải chặn, dùng một cách là chặn ghe và khống chế bắt đối tượng.
Ngay tại trên cái cửa cái phía đằng sau tiệm vàng, không thể để đối tượng chạy ra cái ngoài sông lớn.
Thì nếu để đối tượng chạy ra ngoài sông lớn thì rất là khó trong quá trình truy đuổi.
Bắt đối tượng ở dưới sông. Thì lúc đó là lực lượng trinh sát đó ở các xã tiệm vàng đó thông báo với nhau rồi.
Chúng đi ghe vào, ghe lớn đậu ngoài sông lớn thì đi ghe nhỏ vào trong.
Thì đặc công mình cũng đi theo dưới sông mật phục.
Trinh sát hóa trang trong tiệm vàng đã có đầy đủ lực lượng.
Thì phía bên ngoài tụi tôi là vừa đặt công nước là phải ém mình dưới cái bên bờ sông.
Rồi vào những cái đồng chí khác, trinh sát khác là phải.
Phải.
Phải núp hoặc là ém trên những cái trên bờ sông bên kia.
Rồi còn một tổ trinh sát nữa là sử dụng ghe phương tiện là ém vào phía ngoài đầu sông lớn.
Khi bất kể khi có cái đối tượng có cái dấu hiệu bỏ chạy là phải nhanh chóng khống chế bắt đối tượng.
Không để đối tượng chạy thoát.
Dưới sông có đặc công, trên bờ có trinh sát.
Và lãnh đạo chỉ huy cũng giám sát chặt chẽ.
1 giờ sáng ngày 30 tháng 7, các đối tượng bắt đầu di chuyển xung quanh chợ để dò xét tình hình.
Sau đó chạy đến mặt hậu của tiệm Kim Hoàng.
Hai đối tượng di chuyển từ ghe lên bờ.
Một đối tượng dùng công cụ cậy, cắt, bẻ khóa 4 lớp rào cửa đột nhập vào tiệm vàng.
Cầm thanh gỗ dài canh chừng tại cửa.
Tên còn lại đến tủ trưng bày để lấy vàng.
Đúng theo kịch bản đã xây dựng, khi đối tượng Lý Văn Đợi vừa lấy xong vàng.